Tô cá nhân lợi dụng buổi tối đường vắng ít người qua lại sang các tỉnh Hải Dương, thành phố Thái Bình gặp người đi đường chặn xe đe dọa cướp tài sản. Nếu bị phát hiện truy đuổi, các đối tượng dùng dao, phóng lợn và các vũ khí công cụ hỗ trợ mang theo chống trả để tẩu thoát. Sau khi cướp được xe sẽ thay đổi quần áo, che mắt cơ quan điều tra. Hiện công an thành phố Thái Bình đang tiếp tục mở rộng vụ án và hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố 17 đối tượng tại hai tụ điểm đánh bạc ở hội chợ xã Ea Phê, huyện Krông Pắc. Qua công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Pắc đã liên tiếp bắt quả tang hai tụ điểm đánh bạc tổ chức tại gian hàng trong hội chợ thuộc thôn 4B, xã Ea Phê, huyện Krông Pắc. Tụ điểm thứ nhất do Châu Tấn Phát trú tại huyện Krông Pắc tổ chức, thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 65 triệu đồng cùng các vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Tụ điểm thứ hai do Võ Thành Đức trú tại huyện Krong Pak tổ chức, thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền khoảng 20 triệu đồng. Hiện các đối tượng đã bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các công dân trong độ tuổi được cấp căn cước công dân, nhất là số công dân là học sinh chuẩn bị tham dự các kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông năm 2000.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Hải Dương và công an các địa phương.
Trên toàn tỉnh đã và đang tập trung tối đa lực lượng phương tiện để hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho số công dân này.
Lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các nhà trường, chính quyền địa phương bố trí các buổi tiếp nhận hồ sơ, làm thủ tục cấp căn cước công dân và định danh điện tử cho học sinh vào các thời điểm thích hợp trong tuần.
Những trường hợp gặp khó khăn trong việc đi lại, lực lượng công an sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, máy móc đến tận nơi ở để hỗ trợ cho các em trong việc làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương, số công dân trong độ tuổi cấp căn cước công dân là 2.260 trường hợp, đã thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân được hơn 1.300 trường hợp, chủ yếu là học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Hiện các địa phương trong tỉnh đang đẩy nhanh tiến độ, tập trung tối đa lực lượng phương tiện để hoàn thành mục tiêu kế hoạch đã đề ra trong việc cấp căn cước công dân và định danh điện tử cho số học sinh này trước ngày 30 tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị, đề án số 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia là một nội dung quan trọng trong tiến trình đẩy mạnh cải cách hành chính, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, lực lượng công an trên cả nước, trong đó có tỉnh Quảng Ninh, đã nỗ lực quyết tâm triển khai các nhiệm vụ của đề án 06 và bước đầu đã thu được những kết quả tích cực, góp phần đem lại những tiện ích to lớn cho người dân. Xã Quảng.

Thưa quý vị, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là dự án luật quan trọng do Bộ Công an chủ trì xây dựng. Dự án luật sẽ sắp xếp kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách, kết thúc nhiệm vụ và các chức danh đội trưởng, đội phó, đội dân phòng thành một lực lượng chung với tên gọi là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Công Nguyên, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an về những điểm mới của dự án luật, quy định cụ thể chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ chính sách đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở cũng như vai trò của lực lượng này trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, đáp ứng yêu cầu tình hình hiện nay.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí ạ, dự án luật thì cũng đã được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14. Trên cơ sở tổng hợp ý kiến của các đại biểu Quốc hội, Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Công an nghiên cứu đánh giá một cách tổng thể và toàn diện tác động của dự án luật này để tiếp thu giải trình cũng như là chỉnh lý. Đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn về những vấn đề đã được Bộ Công an tiếp thu và chỉnh lý ạ?
Cái luật này thì đã được Quốc hội cho ý kiến và thảo luận.
Và sau khi mà Quốc hội.
Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến thì Bộ Công an.
Với cái vị trí.
Là đơn vị trực tiếp.
Xây dựng cái luật này để trình Chính phủ.
Trình Quốc hội, chúng tôi đã tiếp thu.
Một cách triệt để.
Và chỉnh lý bổ sung.
Theo ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Cũng như là các cơ quan chức năng.
Các chuyên gia.
Một số những cái chính sách lớn đã được.
Tiếp thu chỉnh lý bổ sung.
Trong cái dự thảo luật lần này.
Có thể kể đến một là về.
Vị trí thì trước đây trong cái dự thảo luật cũ.
Thì lực lượng này là trực tiếp quản lý.
Về an ninh trật tự địa bàn cơ sở.
Nhưng trong dự thảo luật mới.
Thì đây là cái lực lượng quần chúng tự nguyện.
Tham gia và hỗ trợ cho công an cấp xã.
Để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng đã có những.
Điều chỉnh về cái điều kiện tuyển chọn.
Những người mà tham gia vào cái lực lượng.
Bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Nó cụ thể hơn và nó rõ ràng hơn.
Tư nữa là cũng điều chỉnh về cái quan.
Hệ phối hợp giữa lực lượng này với cả.
Lực lượng công an xã và chính quyền địa.
Phương với cả các lực lượng khác trong.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở.
Địa bàn cơ sở. Cái thứ năm nữa là sắp.
Xếp lại cái số lượng đây là một cái.
Điều chỉnh quan trọng nhất theo cái ý.
Ý kiến của đóng góp của đại biểu Quốc hội.
Trong cái dự thảo luật năm 2020 mà.
Trình Quốc hội khóa 14 thì chúng tôi.
Là tính toán cả cái lực lượng dân phòng.
Lực lượng bảo vệ dân phố và công an xã.
Bán chuyên trách, cho nên là cái số lượng.
Nó tăng lên là khoảng 1,8 triệu.
Sau đó thì rà soát đánh giá trên.
Tinh thần là cái lực lượng này tinh gọn.
Làm nhiều việc để đảm bảo an ninh trật.
Tự ở địa bàn cơ sở không tăng về đầu.
Mối không tăng về quân số, thống nhất.
Quản lý cho nên là cái dự thảo luật lần này.
Sẽ lựa chọn là cái thành phần tham gia.
Vào cái lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ.
Sở gồm có lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách và đội trưởng.
Đội phó dân phòng ở địa bàn cơ sở và số.
Số lượng này sau khi được rà soát, đánh giá.
Và khảo sát thực tế ở địa phương.
Khoảng 300.000 người không làm tăng.
Quân số so với thực tại. Vâng, như vậy là theo.
Khẳng định của đồng chí cục trưởng ạ. Khi.
Mà chúng ta thống nhất thành một lực.
Lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ đảm bảo là không làm tăng biên chế.
Và chỉ có củng cố và làm vững chắc hơn cho lực lượng.
Với một cái hành lang pháp lý rất là.
Quan trọng để thực hiện nhiệm vụ trong.
Thực tế về vấn đề tăng chi ngân sách thì.
Sao ạ? Đồng chí có thể tiếp tục có thêm.
Những chia sẻ giải đáp về vấn đề này.
Cái nội dung quan trọng nữa là với cái.
Số lượng người như thế này thì hiện nay là.
Chính quyền ở địa phương đang sử dụng.
Nên là cái chi trả hỗ trợ về kinh phí cho.
Lực lượng này hoạt động là được quyết định từ.
Cái ngân sách của địa phương do hội đồng.
Nhân dân của chính quyền địa phương quyết.
Cho nên là không tăng về đầu mối.
Không tăng về số lượng.
Và không tăng về ngân sách. Khi luật này.
Có hiệu lực thì kiện toàn ba lực lượng.
Này thành một là đảm bảo là vững chãi về.
Cái cơ sở pháp lý tập trung kiện toàn và.
Thống nhất về một đầu mối và xác định rõ.
Ràng cái mối quan hệ nhằm nâng cao.
Hiệu lực, hiệu quả hoạt động của.
Lực lượng này trong công tác bảo vệ an.
Ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Cục trưởng, đồng chí có thể chia sẻ một.
Cách cụ thể hơn về quan điểm xây dựng.
Luật của Bộ Công an luôn cầu thị lắng nghe.
Đặt quyền lợi lợi ích của người dân.
Lên trên hết trước hết và đáp ứng được.
Cái đòi hỏi của thực tiễn hiện nay ạ?
Có thể nói đây là một cái luật mà chúng tôi.
Đã rà soát, đánh giá tác động rồi tiến.
Hành hội thảo lấy ý kiến rất là kỹ lưỡng.
Từ kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 cho đến.
Tận bây giờ khi mà Quốc hội có ý kiến.
Các đại biểu Quốc hội có ý kiến một.
Số những vấn đề mà chưa được làm kỹ.
Lưỡng thì trên cái tinh thần cầu thị.
Bộ Công an.
Đã chỉ đạo ban soạn thảo, tổ biên tập.
Nghiên cứu đánh giá rồi tổ chức khảo sát.
Ở 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung.
Ương, rồi tổ chức hàng trăm cuộc hội.
Thảo lấy ý kiến chuyên gia để đánh giá.
Sâu sắc từng cái tác động của các chính.
Sách ở trong cái dự thảo luật lần này.
Và trên cái tinh thần là cầu thị lắng.
Nghe, đánh giá kỹ lưỡng và lấy cái lợi.
Ích của nhân dân, lấy cái đòi hỏi thực.
Tiễn của xã hội hiện tại để điều chỉnh.
Các quan hệ đó ở trong các quy định của.
Cái dự thảo luật lần này. Xin cảm ơn đồng.
Chí Cục trưởng đã dành thời gian cho.
Truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn.
Đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể.
Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục điều.
Chỉnh giảm lãi suất điều hành và cụ thể.
Mức điều chỉnh ra sao? Xin mời quý vị.
Theo dõi cụm tin chính sách đáng chú ý.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành.
Các quyết định điều chỉnh giảm các mức lãi.
Suất điều hành có hiệu lực từ ngày
Tháng 4 năm 2023. Cụ thể, giảm lãi suất.
Tái cấp vốn từ mức 6% một năm xuống 5.
5,5% một năm. Giảm lãi suất tiền gửi.
Bằng đồng Việt Nam không kỳ hạn và kỳ.
Hạn dưới một tháng từ mức 1% một năm.
Xuống 0,5% một năm. Kỳ hạn từ một.
Tháng đến dưới 6 tháng giảm từ 6.
Một năm xuống 5,5% một năm. Lãi suất.
Tiền gửi có kỳ hạn từ 6 tháng trở lên do.
Tổ chức tín dụng ấn định trên cơ sở.
Cầu vốn thị trường. Giảm lãi suất cho vay.
Ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng từ.
Một năm xuống 4,5%.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban.
Hành hướng dẫn tuyển sinh vào các trường.
Mầm non lớp 1, lớp 6 năm học 2023 2024.
Năm học này, địa bàn tuyển học sinh vào.
Lớp 1, lớp 6 được thực hiện theo tuyến do.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy.
Định. Độ tuổi tuyển sinh vào lớp 1 là.
Tuổi, sinh năm 2017.
hai nghìn mười bảy các trường không được nhận trẻ
Thiếu tuổi vào lớp 1. Đối tượng tuyển.
Sinh vào lớp 6 là học sinh đã hoàn thành.
Chương trình tiểu học, độ tuổi là 11 tuổi.
Sinh năm 2012. Hình thức tuyển sinh trực.
Tuyến và trực tiếp, thời gian tuyển sinh.
Trực tuyến từ ngày 1 tháng 7, trực tiếp.
Từ ngày 13 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7.
Nhằm tăng cường nhân lực y tế cả về số.
Lượng và chất lượng, đảm bảo công tác.
Bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe.
Nhân dân ngay tuyến y tế cơ sở, Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai luân phiên có.
Thời hạn với nhân viên y tế tại cơ sở.
Khám chữa bệnh công lập trên địa bàn.
2022-2030. Nhân viên y tế đi.
Luân phiên theo hình thức cá nhân hoặc.
Theo nhóm chuyên môn với thời gian tối.
Thiểu là 2 tháng, tối đa 12 tháng.
Đợt đi luân phiên theo nhu cầu công việc.
Của nơi được cử đến, cần bố trí người.
Để luân phiên làm việc 2 ngày một tuần.
Một tuần một tháng và được cộng dồn thời.
Gian của các đợt để tính tổng thời gian.
Hoàn thành chế độ. Thời gian tối đa của.
Mỗi đợt đi luân phiên không quá 60.